Tin bão khẩn cấp cơn bão số 7 vào hồi 16 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 110,6 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11. Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Đến 16 h ngày mười tháng 10, vị trí tâm bão cách Hải Phòng 150 km, Nam Định 100 km, cách Thanh Hóa 110 km, Nghệ An 130 km, Hà Tĩnh 160 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Trong chiều tối và đêm nay, trên vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh.
Ở vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Cảnh báo mưa lớn từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 10, khu vực Bắc Bộ và khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.

Ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.